Còn đối với người lính cứu hỏa thì Tết đến, đơn vị là nhà, đồng chí đồng đội là người thân.
Vui Tết nhưng luôn trong tâm thế sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất kỳ thời khắc nào trong ngày.
Bất kỳ ngày nào trong năm, dù đó có thể là ngày lễ hay là ngày Tết.
Và câu chuyện ngay sau đây sẽ giúp cho quý vị hình dung rõ hơn về cái Tết cổ truyền của những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy. Thấy rất mới lạ và thú vị. Cũng là lần đầu em có bánh chưng cho nên là cảm thấy rất là vui.

Với mục tiêu đặt sự bình yên của người dân lên hàng đầu, mọi phương án kế hoạch đã sẵn sàng như chính tinh thần của lính cứu hỏa.